Kết công tác phòng chống tham nhũng trong 7 năm qua và được truyền trực tuyến tới 82 điểm cầu tại các tỉnh.
Vừa qua liên tiếp xảy ra tình trạng sự cố thang máy tại các khu chung.
quý vị khán giả đang theo dõi chương trình chào ngày mới của truyền hình nhân dân
Theo quy định. Quý vị vừa theo dõi những thông tin mới nhất mà chúng tôi vừa cập nhật. Còn bây giờ chương trình Chào Ngày Mới sẽ được tiếp tục với những nội dung hấp dẫn khác. Xin mời biên tập viên Mỹ Linh. Vâng, xin cảm ơn. Quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Chào Ngày Mới của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, với nhiều tiện ích mang lại,
Trên thế giới, mô hình ứng dụng máy bay không người lái để phục vụ nông nghiệp đã không còn xa lạ.
Tại Việt Nam thì ứng dụng này trong thời gian qua đang được nghiên cứu, triển khai mạnh mẽ.
Và bước đầu đã cho thấy được nhiều hiệu quả, tiện ích so với việc phun thuốc truyền thống của người nông dân.
Đây là một loại thiết bị bay không người lái UAV MySmart.
Có chức năng bay thám sát để tìm kiếm khu vực bị nhiễm sâu bệnh nhờ tích hợp trí tuệ nhân tạo.
Thiết bị này có khả năng khoanh vùng sâu bệnh, từ đó giải quyết được việc lạm dụng thuốc trừ sâu.
Đồng thời giúp tiết kiệm tối đa về mặt chi phí.
Ngoài ra, chúng còn được lập trình để hỗ trợ phun thuốc bảo vệ thực vật trên một diện tích đất nông nghiệp lớn.
Di chuyển linh hoạt, bay lên, hạ xuống hoặc chuyển hướng theo địa hình.
Mình sẽ biết được lập bản đồ chính xác, bản đồ của cây trồng tới cm luôn.
Cái thứ hai nữa là mình sẽ sử dụng cái biết được cái độ sinh tăng trưởng của cây.
Độ tăng trưởng của cây là mình sẽ biết được những cái ngày qua ngày nó độ tăng trưởng của cây nó như thế nào, thiếu hàm lượng dinh dưỡng gì.
Ưu điểm thứ ba nữa là cái thời gian phun tưới nhanh gấp 30 lần.
Tức là vào những mùa cao điểm.
Hiện tại ở nông thôn là họ sẽ không có những cái đủ nguồn nhân lực để mà họ phun tưới.
Tức là thì mình sẽ giúp họ thể tăng cái thời gian nhanh gấp 30 lần.
Người dùng có thể sử dụng UAV ở chế độ tự động, bán tự động hoặc bằng tay.
Thiết bị được thiết kế chống bụi, chống nước. Nó cũng có thể gấp gọn lại sau khi sử dụng.
Những chiếc máy bay không người lái của MySmart được làm từ sợi carbon fiber.
Nhẹ hơn nhôm nhưng lại cứng gấp 5 lần titanium.
và có khả năng nâng được 22 kg vật nặng.
Đây là một trong những mẫu UAV hiếm hoi do người Việt hoàn toàn làm chủ.
Từ thiết kế phần cứng cho tới phần mềm.
Những cái con drone thâm đồng khi nó sẽ bay ra và chụp cận cảnh.
Mình sẽ thấy được là cái vùng những cái mặt dưới và mặt trên của cái lá.
Hay là mặt thân của lá hay là gần gần cái gốc rễ.
Nó sẽ có những cái loại bệnh gì, bệnh lý gì.
Và từ đó mình sẽ xác định được là sức khỏe, thiếu nitơ.
Hoặc là thiếu một số cái chất dinh dưỡng để mình đưa dữ liệu để mình tổng hợp.
Và sẽ gửi cho server.
Và Server sẽ tổng hợp và quản lý.
Sau đó những con drone này là con drone phun tưới.
Nó sẽ có tác dụng là bay ra được đúng những cái vị trí mà đang bị bất thường đó.
Hoặc là những bị sâu bệnh đó.
Đã phun tưới chính xác ngay tại những cái điểm như vậy. Sau.
Sau 6 tháng thương mại hóa, MySmart đã có khoảng 4 tỷ doanh thu.
Đại diện công ty cho biết.
mô hình của mysmart đã bị phung tưới
Kinh doanh của MySmart sẽ bao gồm việc bán drone hoặc cho thuê dịch vụ.
Từ thực tế trên, có thể thấy.
Chuyển đổi số bằng việc đưa các công nghệ tiên tiến nhất của thế giới vào trong quá trình sản xuất.
Là cách duy nhất để ngành nông nghiệp Việt Nam có thể theo kịp với bước tiến của thế giới.
Thưa quý vị, ở xứ Đoài có một khu rừng lim cổ thụ đã vài trăm năm tuổi.
Tạo nên một cảnh quan rất độc đáo.
Và trong chuyên mục Điểm đến ngày hôm nay, mời quý vị cùng đến tham quan khu rừng này.
Cánh rừng lim xanh độc đáo này nằm trên quả đồi tại phường Trung Hưng, thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội.
Vùng đồi này rộng khoảng 5,7 ha với hàng trăm cây lim xanh tạo nên cảnh quan thiên nhiên vô cùng độc đáo cho xứ Đoài.
Đa phần những cây lim ở đây đều có chiều cao trên 10 mét, mỗi cây mang một hình dáng khác nhau, có những cây đường kính lên tới hai người ôm.
Hiện nay có bao nhiêu cây lim to được đánh số như thế này ạ?
Ở khu vực này thì hiện nay chính xác là có 166 cây có tuổi đời từ 100 năm tuổi trở lên.
Trong số 166 cây lim thì có 85 cây thì được công nhận là cây di sản Việt Nam.
Thế ngoài ra thì còn hàng nghìn cây có tuổi đời từ 10 cho đến 20 năm.
Trước mặt chúng ta đây là cây lim là có tuổi lâu đời nhất.
Ở cái đền này hơn 600 tuổi.
Mỗi một cây lim ở đây đều gắn liền với cuộc sống của người dân ở nơi đây.
Đấy, nó là nhân chứng lịch sử qua bao nhiêu cái cuộc kháng chiến.
Nó là cái niềm tự hào của người dân xứ Đoài.
Và khi mà đi tham quan một vòng với hàng ngàn những cây lim lớn nhỏ tại đây.
Thì tôi phát hiện ra rằng những cây lim này thì chạy và bao quanh lấy một ngôi đền.
Đó chính là đền Và.
Đền Và hay còn gọi là.
Đông Cung là một trong tứ cung của xứ Đoài thờ Tản Viên Sơn Thánh.
Vị thần đứng đầu trong tứ bất tử của tín ngưỡng dân gian.
Từ thế kỷ 16-17 chỉ là ngôi đền được dựng bằng tranh tre, nứa lá.
Đến thế kỷ thứ 18 thì được xây dựng như bây giờ.
Đền có diện tích 2.000 m2, nằm trong khuôn viên 8.000 m2.
Được xây dựng theo kiểu nội công ngoại quốc, mang đậm bản sắc kiến trúc phương Đông.
Hiện nay, đền Và lưu giữ
Đạo sắc phong của các đời vua.
Đặc biệt trong đền có 47 câu đối được chạm khắc.
Viết trên vách cột, trên gỗ.
Và 18 bức hoành phi viết trên gỗ hoặc đá.
vô cùng quý giá.
Cùng với kiến trúc và những bảo vật có giá trị.
Khuôn viên đền Và được bài trí cảnh quan đẹp mắt.
Tạo nên không gian yên bình, thư thái để vãn cảnh.
Đền Và cùng rừng lim cổ thụ trở thành điểm đến hấp dẫn dành cho du khách khi đến thủ đô.
Cũng là minh chứng cho tinh thần giữ rừng, bảo vệ di sản của người dân xứ Đoài.
Thưa quý vị, vào ngày 12 tháng 12 năm 2001.
Thủ tướng Chính phủ đã ký quyết định chuyển khu bảo tồn thiên nhiên Phong Nha Kẻ Bàng.
Thành vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Từ đó cho đến nay, vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng đã góp phần quan trọng.
Bảo vệ toàn vẹn nguồn tài nguyên thiên nhiên.
Với các hệ sinh thái rừng đa dạng và phong phú.
Các loài động vật quý hiếm có nguy cơ bị tuyệt chủng.
Và khai thác thế mạnh của cảnh quan thiên nhiên.

Vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Tiền thân là khu rừng đặc dụng Phong Nha.
Được thành lập theo quyết định ngày 9 tháng 8 năm 1900.
Của Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng.
Nay là Thủ tướng Chính phủ.
Năm 1993, khu rừng đặc dụng Phong Nha.
Được chuyển thành khu bảo tồn thiên nhiên Phong Nha.
Ngày 12 tháng 12 năm 2001.
Chính phủ đã có quyết định chính thức nâng hạng.
Khu bảo tồn thiên nhiên Phong Nha.
Thành vườn quốc gia.
Phong Nha Kẻ Bàng.
Sau 2 năm thành lập, ngày 5 tháng 7 năm 2003.
Vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Vinh dự được Tổ chức Văn hóa, Khoa học và Giáo dục.
Của Liên Hợp Quốc UNESCO công nhận là di sản thiên nhiên thế giới.
Ngày 3 tháng 7 năm 2015.
Một lần nữa, vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Lại được vinh danh vào danh sách di sản thế giới.
Vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
có diện tích trên 200.000 ha.
Bao gồm cả vùng lõi và vùng đệm.
Chiếm gần 25% diện tích tự nhiên.
Và 50% diện tích rừng của Quảng Bình.
Là thượng nguồn của nhiều con sông.
Như sông Son, sông Danh, sông Long Đại.
Đây còn được ví như là một bảo tàng địa chất khổng lồ.
có giá trị và mang ý nghĩa toàn cầu.
Bởi cấu trúc địa lý phức tạp.
Tập hợp nhiều loại đá khác nhau.
Như sa thạch, thạch anh, phiến thạch.
Vôi chứa silic.
Bên cạnh giá trị về lịch sử địa chất, địa hình, địa mạo.
Phong Nha Kẻ Bàng còn được thiên nhiên ưu đãi.
Ban tặng cho những cảnh quan kỳ bí hùng vĩ.
Vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Ẩn chứa bao điều bí ẩn của tự nhiên.
Những hang động như những lâu đài lộng lẫy.
Trong lòng núi đá vôi.
Được tạo tác từ hàng triệu năm trước.
Đặc biệt, việc phát triển và khám phá Sơn Đoòng.
Hang động lớn nhất của thế giới.
Có ý nghĩa quan trọng trong.
Nghiên cứu thám hiểm hang động ở khu vực.
Bổ sung thêm giá trị nổi bật toàn cầu.
Về lịch sử hình thành vỏ trái đất.
Đặc điểm địa chất quan trọng của Phong Nha Kẻ Bàng.
Góp phần quảng bá hình ảnh Việt Nam nói chung.
Quảng Bình và Phong Nha Kẻ Bàng nói riêng ra thế giới.
Phong Nha Kẻ Bàng hiện hữu hơn 3.000 loài thực vật bậc cao.
Trong đó có 117 loài có tên trong sách đỏ Việt Nam.
Và 56 loài có tên trong danh mục các loài bị đe dọa toàn cầu.
Đây cũng là ngôi nhà của hơn 800 loài động vật.
Có xương, trong đó có 84 loài động vật hoang dã quý hiếm.
Có tên trong sách đỏ Việt Nam.
Sáu loài có tên trong sách đỏ của thế giới.
Điều này đã đặc biệt thu hút các nhà khoa học.
Trong và ngoài nước đến khám phá từ nhiều năm nay.

và đặt bấm vào nút bấm đăng ký kênh để ủng hộ kênh của bạn nhé

Hành vi xâm hại rừng, tài nguyên rừng dần cải thiện, nghiên cứu khoa học và bảo tồn được nâng cao về chất lượng.
Các giá trị và tính toàn vẹn của Phong Nha Kẻ Bàng được gìn giữ và tôn vinh.
Phong Nha Kẻ Bàng thực sự đã trở thành một trong những điểm du lịch nổi tiếng trên bản đồ du lịch Việt Nam và thế giới.
Quý vị khán giả thân mến, và tiểu mục Ngày này năm xưa vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Chào ngày mới sáng nay của chúng tôi.
Xin kính chúc quý vị có những ngày cuối tuần nhiều niềm vui.
Thân ái, chào tạm biệt.